Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình, tình trạng các lái xe sử dụng chất kích thích.
Và dẫn đến nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng có chiều hướng gia tăng.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng phải tăng cường kiểm soát.
Để giảm thiểu các vụ tai nạn do lái xe sử dụng chất kích thích gây ra.
Từ tháng 4 năm nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức của người tham gia giao thông về việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý nghiêm người điều khiển tham gia giao thông.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn và sử dụng chất ma túy.
Xử lý nghiêm các trường hợp các lái xe mà sử dụng chất ma túy hoặc chất kích thích khi tham gia giao thông.
Đã thu được những kết quả nhất định và được các cấp các ngành đánh giá rất là cao.
Và sự đồng tình ủng hộ của người dân cũng như là các lái xe trên địa bàn.
Các phòng chức năng cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình hoạt động 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm của tỉnh.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với ma túy và vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt còn phát hiện và bắt giữ nhiều vụ vận chuyển chất ma túy trái phép.
Việc duy trì thường xuyên nghiêm túc công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm.
Những người điều khiển phương tiện vi phạm luật giao thông luôn được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Tôi là lái xe khách, tôi rất ủng hộ và đồng tình với cơ quan chức năng cảnh sát giao thông.
Xử lý như ma túy, nồng độ cồn hay chạy quá tốc độ để giúp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông.
Sử dụng chất kích thích khi tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Đã đạt được những kết quả nhất định.
Qua đó góp phần làm giảm tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện giao thông.
Có sử dụng ma túy và rượu bia gây ra.